Nhằm hỗ trợ cho người dân bị thiếu đói do ảnh hưởng của hạn hán trong mùa khô năm hai nghìn hai mươi.
Ubnd tỉnh Khánh Hòa vừa quyết định cấp hơn 1.300 tấn gạo cho gần 86.000 người trên địa bàn.
Nguồn kinh phí của chương trình khoảng 21,6 tỷ đồng được trích từ ngân sách cấp tỉnh 50%.
Các địa phương đối ứng số còn lại, riêng huyện miền núi Khánh Sơn, Khánh Vĩnh được tỉnh hỗ trợ 100% kinh phí.
Do ảnh hưởng của hạn hán, trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa chỉ sản xuất được 4.460 ha lúa vụ hè thu hai nghìn.
Tại các khu vực chủ động được nguồn nước tưới, gần hồ thủy lợi, đập dâng ven sông.
Diện tích khoanh vùng không sản xuất do thiếu nước tưới là 14.480 ha.
Dẫn đến nguy cơ thiếu đói cao ở nhiều địa phương trong tỉnh.